Hiện nay, diện tích nuôi trồng thủy sản của huyện Đông Hải gần 40.000 hecta, chiếm khoảng 70% trên tổng diện tích của toàn huyện, đồng thời là một trong các vùng nuôi trồng thủy sản lớn nhất tỉnh Bạc Liêu.
Trong đó nuôi theo hình thức quảng canh cải tiến kết hợp trên 35.000 hectare, nuôi thâm canh, bán thâm canh gần 4.000 hectare, diện tích nuôi tôm siêu thâm canh 110,2 hectare, với tổng sản lượng hàng năm khoảng 80.000 tấn.
Hàng năm chúng tôi đều có xây dựng cái kế hoạch để đầu tư chung dài hạn.
Hai nữa là cũng như triển khai các cái chính sách của cấp trên đối với lĩnh vực.
Bên cạnh đó thì công tác thường xuyên thì chúng tôi tập huấn, nâng cao cái trình độ của người dân lên, cũng như là thực hiện những cái cam kết, những cái quy định của nhà nước đối với cái lĩnh vực này.
Ngành cũng phối hợp với các viện trường giải quyết những cái vấn đề khó khăn trong cái lĩnh vực sản xuất, đặc biệt là trong cái dịch bệnh tôm.
Áp dụng mô hình này tròn một năm.
Tuy chi phí đầu tư khá cao, khoảng 600 đến 800 triệu đồng trên một hectare, nhưng với chất lượng, sản lượng và lợi nhuận mang lại, từ đó giúp anh Quỳnh Hùng Anh an tâm sản xuất và đang có hướng mở rộng mô hình.
So với các cái mô hình khác thì nó có cái ưu điểm là quản lý dịch bệnh rồi dễ dàng hơn.
Trong cái quá trình chăm sóc đó, mình chăm sóc nó dễ hơn mình làm ao đất.
Hơn nữa là mình làm con tôm ra.
Tôm nó sạch, mình không có sử dụng kháng sinh.
Có những một cái nữa là mình nuôi cái mô hình này mình sẽ đưa nó về được cái size lớn.
Là cái xây khoảng hai mươi mấy con á.
Cái xe đó bây giờ giá đang rất là cao.
Riêng với lợi thế đánh bắt thủy sản trên biển, hiện quyện Đông Hải có gần 600 phương tiện hoạt động.
Trong đó trên 262 chiếc tàu đủ điều kiện đánh bắt xa bờ và hàng năm khai thác hơn 50.000 tấn thủy hải sản.
Để phát triển ổn định lĩnh vực này, thời gian qua quyện đã triển khai đầu tư nâng cấp mở rộng cảng cá Gành Hào.
Quy mô 7,5 hectare, hình thành các tổ đội sản xuất trên biển, giới thiệu người dân tiếp cận nguồn vốn để đầu tư phương tiện đánh bắt.
Nhờ đó người dân an tâm bám biển.

Cái ưu tiên số 1 của Gành Hào Đông Hải đó là cái đầu tư về cơ sở hạ tầng và đặc biệt là hạ tầng giao thông.
Cái vấn đề thứ hai nữa đó là quan tâm cho cái đầu tư, cái phát triển cái đội tàu của thị trấn.
Ngoài đó ra đó thì hiện nay tỉnh cũng đang quy hoạch cái khu neo đậu tàu thuyền để phục vụ cho cái việc là ví dụ khi có bão rồi các thứ đó thì mình có cái nơi neo đậu để đảm bảo an toàn tài sản cho bà con ngư dân.
Ngoài ra, để đạt mục đích trở thành huyện trọng điểm về kinh tế biển vào năm 2020, hiện nay Đông Hải còn đẩy mạnh đầu tư ứng dụng công nghệ cao, tăng cường hợp tác nghiên cứu về phòng chống các loại dịch bệnh trên thủy sản nuôi.
Nhất là tôm nuôi, đẩy nhanh tiến độ các dự án điện gió, điện mặt trời, kết hợp nuôi trồng thủy sản, sớm hoàn thành các dự án hạng mục công trình, giảm thiểu tác hại của biến đổi khí hậu và nước biển dâng.